qua kiểm tra tổ công tác đã phát hiện bên trong có năm trăm linh hộp thuốc tân dược
trên các bao bì vỏ hộp thuốc đều ghi chữ nước ngoài không có tem nhập khẩu hướng dẫn sử dụng bằng tiếng nước ngoài
sau khi khám xét tại các địa điểm cất xấu của đối tượng trần văn mạnh

đây là số lượng thuốc lớn và giá trị nhất bị lực lượng công an bắt giữ trên địa bàn trong thời gian qua

Đấu tranh xác định, cơ quan công an xác định Mạnh là đối tượng nằm trong ổ nhóm chuyên nghiệp nhập hàng từ nước ngoài về không qua trung gian, hoạt động hết sức tinh vi xảo quyệt để qua mắt lực lượng chức năng. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn cũng vừa phát hiện và thu giữ hơn 5.200 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Vào ngày 20 tháng 3 tại thôn Bản Mới, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Ba Bể.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30A 50697 lưu thông theo hướng Nguyên Bình, Nà Phặc có dấu hiệu nghi vấn.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng đã phát hiện 7 thùng cắt tông.
Trên 5.200 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Nguyễn Hữu Duyên, chú huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, đã không xuất trình được hóa đơn, giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Và cho biết số kit xét nghiệm nhanh covid mười chín được trở từ Cao Bằng về Bắc Ninh.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 5 huyện Ba Bể để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù chưa được cấp có thẩm quyền cấp phép nhưng một doanh nghiệp đã ngang nhiên san gạt hơn 20 hectare đất rừng sản xuất.
Câu chuyện tưởng thật như đùa này lại xảy ra tại dự án khu chăn nuôi lợn giống và thương phẩm ứng dụng công nghệ cao Dabaco.
Tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Điều đáng nói là dự án này đã vấp phải sự phản đối của nhiều hộ dân sinh sống quanh đây.
Bởi trên địa bàn hiện đã có 5 trang trại nuôi lợn quy mô lớn, làm ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của người dân.
Tôi đang đứng trên diện tích hơn 20 hectare đất rừng sản xuất và đất nông nghiệp của bà con.
Đã bị một doanh nghiệp tự ý san gạt khi chưa có phép, và điều này thì đã làm dấy lên một cái lo ngại.
Về trách nhiệm cũng như là công tác quản lý của chính quyền địa phương khi để một sai phạm rất lớn như này xảy ra.
Dự án khu chăn nuôi lợn giống và lợn thương phẩm ứng dụng công nghệ cao của công ty cổ phần tập đoàn Dabaco.
Thực hiện trên diện tích 45,37 ha với số vốn đầu tư.
Gần 612 tỷ đồng.
Theo phản ánh của người dân địa phương, từ tháng 8 năm 2020, chủ đầu tư có họp dân xin ý kiến để làm dự án.
Nhưng chỉ có 40 trên 146 hộ đồng ý. Thì trước nó vào mua nó cũng bảo là làm trang trại lợn rồi. Mà dân chúng tôi là không cho, không đồng ý. Để là làm dân chúng tôi nó thải ở đây thì dân chúng tôi uống nước ở đâu. Vào thì coi như là đất đai mua gom từng hộ dân thôi, còn chả có ý kiến gì về dân.
Dù mới chỉ dừng lại ở việc mua gom trong dân, chưa được chính quyền địa phương cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Nhưng công ty cổ phần tập đoàn Dabaco đã xẻ thịt đất rừng để tạo mặt bằng làm dự án trang trại chăn nuôi lợn.
Khiến nhiều quả đồi rộng lớn bị san phẳng.
Kèm theo đó là diện tích cây rừng bị đốn hạ.
Trước khi vào họ cũng cam kết là bảo đảm.
Tốt, còn sâu thì cái thực hiện được hay không thì doanh nghiệp thì cũng tôi thấy là một số doanh nghiệp là khó thực hiện được.
Đối với doanh nghiệp vào mà thực hiện cái vấn đề mà chưa được cấp có thẩm quyền cho phép.
Thì cái này đối với doanh nghiệp thì là một cái ảnh hưởng cũng rất lớn.
Vào thực hiện dự án mà công tác để là dân vận với bà con nhân dân là chưa có.
Cho nên để dẫn đến tình trạng bà con dân là có cái ý kiến.
Cũng theo vị đại diện.
Của Ủy ban nhân dân xã Cối Hạ, trong quá trình Dabaco san lấp đất rừng, xã đã nhiều lần phát hiện.
Và dù đã lập biên bản yêu cầu dừng hành vi vi phạm, nhưng doanh nghiệp này vẫn nhiều lần tiếp tục san gạt.
Khiến cấp xã phải cầu cứu lên chính quyền cấp huyện.
Thưa quý vị, việc gần 21 hecta đất rừng sản xuất của người dân xóm Lựng, xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Bị công ty cổ phần tập đoàn Abaco thu mua trong dân rồi ngang nhiên san lấp.
Khi chưa được chính quyền địa phương.
Cấp phép đã khiến dư luận đặt câu hỏi lý do tại sao doanh nghiệp xẻ thịt đất rừng tới gần 21 hectare.
Thì chính quyền mới phát hiện và ai sẽ chịu trách nhiệm khi để xảy ra sự việc nghiêm trọng này?
Có hay không việc buông lỏng quản lý, thậm chí là bao che cho sai phạm khi mà công ty cổ phần tập đoàn Dabaco?
Có thể thực hiện hành vi vi phạm, được ví như là con voi chui lọt lỗ kim.
Làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bôi, ông Lê Đức Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện cho rằng.
Chính quyền địa phương đã có sự vào cuộc kịp thời trước sai phạm của tập đoàn Dabaco.
Chúng tôi là đối với cấp huyện là khi nắm được thông tin của người dân là chúng tôi đã kịp thời xử lý ngay.
Yêu cầu và thành lập đoàn ngay hôm đấy là thành lập đoàn kiểm tra và xử lý luôn.
Yêu cầu đình chỉ và sau đó là ban hành quyết định xử lý hành chính luôn.
Còn đây là diện tích đất đã bị tập đoàn Dabaco san gạt trái phép.
Để san gạt được gần 21 hecta đất rừng này, có lẽ tập đoàn Dabaco không thể thực hiện trong ngày 1, ngày 2.
Lý do nào mà doanh nghiệp đưa máy móc, nhân công vào san gạt rầm rộ trong một thời gian dài?
Chính quyền địa phương lại không biết hoặc không ngăn cản được.
Trước những câu hỏi này thì đây là câu trả lời của vị Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Tổng cái diện tích của dự án thì 44 hecta, trong đó thì tập đoàn Dabaco vi phạm thì khoảng độ trên 20 ha.
Đối với cái nội dung vi phạm này, chúng tôi đánh giá là tập đoàn Dabaco chưa nghiêm túc.
Từ huyện đến xã đến tỉnh tạo.
Đây cũng là một cái vấn đề mà cũng là ảnh hưởng đến cái uy tín của tập đoàn trong quá trình đầu tư dự án.
Dù Ủy ban nhân dân huyện Kim Bôi đã có quyết định xử phạt hành chính số tiền 50 triệu đồng với những sai phạm của Dabaco.
Và bắt dừng các hoạt động san gạt, thì câu hỏi tiếp theo mà dư luận quan tâm là dự án này sẽ tiếp tục được triển khai như thế nào?
Đây là quan điểm của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hòa Bình.
Hiện nay là dự án chưa được cấp có thẩm quyền phê duyệt về chuyển đổi mục đích sử dụng đất như là giao đất và cho thuê đất.
Tuy nhiên là dự án cũng đã tiến hành san lấp một phần diện tích khá là lớn.
Còn đối với Sở Tài nguyên Môi trường thì hiện nay chúng tôi cũng đang tiếp nhận hồ sơ để thực hiện việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất và tiến hành giao đất cho thuê đất.
Có hay không việc chính quyền địa phương buông lỏng quản lý để doanh nghiệp ngang nhiên xẻ thịt 21 hecta đất rừng rồi xử phạt hành chính và cho tồn tại?
Những biện pháp xử lý thiếu tính răn đe liệu có tạo tiền lệ cho sai phạm kiểu này xảy ra ở những dự án khác?
Đây là câu hỏi.
Còn bỏ ngỏ.
Cho đến nay, vẫn chưa có văn bản nào đề cập đến việc xem xét trách nhiệm của cán bộ, lãnh đạo chính quyền địa phương khi để doanh nghiệp coi thường pháp luật, ngang nhiên san gạt 21 hecta đất rừng này.
Các vị nhận lương từ ngân sách nhà nước để làm việc đó thì các vị phải làm.
Nếu thiếu nhân lực, thiếu thiết bị khoa học hay là thiếu công cụ thì có còn hoàn toàn có quyền đề xuất.
Và bài học nhãn tiền liên quan đến đất đối với trong vài năm gần đây, các bạn đều thấy.
Chính quyền ở đâu đó.
Sẽ bị thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng hay là gì? Đang cố ý làm trái.
Tất cả những quy định, những điều khoản trong luật mang tính quét như vậy sẽ vơ hết tất cả vào để xử lý các bạn.
Luật pháp trao cho cái trách nhiệm cao nhất của Ủy ban nhân dân cấp cơ sở là phát hiện các cái trường hợp mà vi phạm pháp luật đất đai trên địa bàn do mình quản lý.
Anh phải phát hiện ngay.
Và một trong những cái nguyên tắc cơ bản giải quyết những cái vi phạm pháp luật là phải ngăn chặn ngay từ hành vi đầu tiên vi phạm pháp luật.
Thượng tôn pháp luật là nghĩa vụ và trách nhiệm của những doanh nghiệp làm ăn kinh doanh chân chính.
Những vi phạm của Dabaco tại dự án ở Kim Bôi, Hòa Bình đang dấy lên những lo ngại cho người dân địa phương về lợi ích thực sự mà dự án này đã hứa hẹn sẽ.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thông tin đáng chú ý, bắt đầu từ chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã giảm giá xăng dầu sau khi tăng 7 kỳ liên tiếp kể từ đầu tháng 12 năm 2021.
Theo đó, giá xăng RON 95 giảm 630 đồng một lít, xăng E5 RON 92 giảm 650 đồng một lít so với giá bán hiện hành.
Sau khi điều chỉnh, mức giá bán lẻ tối đa với xăng RON 95 không cao hơn 29.190 đồng một lít, xăng E5 RON 92 không cao hơn 28.330 đồng một lít.
Giá dầu cũng đồng loạt giảm sâu trong kỳ điều chỉnh hôm nay.
cụ thể giá dầu diesel đã giảm một sáu trăm ba mươi đồng một lít xuống mức là hai mươi ba sáu trăm ba mươi đồng một lít
dầu hỏa giảm một sáu trăm bảy mươi đồng một lít xuống mức là hai mươi hai hai trăm bốn mươi đồng một lít

Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý trong nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, hơn 2.000 xe bus chạy các tuyến đường nội đô thành phố đã được trang bị camera giám sát.
Sắp tới là Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ triển khai gắn camera trên toàn hệ thống xe bus.
Để giám sát an ninh trực tự và hành vi quấy rối tình dục trên xe.
Và đó là thông tin được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đưa ra tại buổi họp báo vào chiều nay.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, hiện hầu hết các bến bãi, nhà chờ xe buýt và bản thông tin điện tử tại nhà đều có camera giám sát.
Bên cạnh đó, thành phố đã gắn camera và hệ thống GPRS giám sát trên 2.000 xe buýt chạy các tuyến nội đô.
Và dự kiến sẽ trang bị cho toàn bộ hệ thống xe buýt.
Mỗi xe có 4 camera, một cam giám sát an toàn giao thông, một cam giám sát lái xe và hai cam gắn ở đầu và cuối xe để giám sát an ninh trật tự trên xe.
Ngoài ra, cơ quan này cũng thường xuyên tổ chức tập huấn phòng chống quấy rối tình dục cho tài xế và phụ xe buýt.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm khuyến khích hành khách tố giác ngay khi xảy ra vụ việc.
Các kênh phản ánh gồm tổng đài 1022 hoặc báo với tài xế để kịp thời trích xuất camera thu thập chứng cứ.
Ngoài ra, trên xe buýt hiện đều có dán số điện thoại 0981 860202 để trình báo về an ninh trật tự và quấy rối trên xe.
Trước đó, cơ quan này đã có quy chế phối hợp với công an thành phố về xử lý mất an ninh quấy rối tình dục trên xe buýt.
Kính thưa quý vị, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức các đoàn tái giám sát việc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Và các chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Kế hoạch tái giám sát này nhằm đánh giá kết quả, hiệu quả việc triển khai tổ chức thực hiện.
Cũng như những khó khăn vướng mắt khi thực hiện các nghị quyết 09 2021 gói hỗ trợ Covid-19 đợt 1.
Nghị quyết 12 2021, chính sách đặc thù hỗ trợ lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19.
Và nghị quyết 97/2021 gói hỗ trợ Covid-19 đợt ba.
Theo thống kê, với riêng các gói hỗ trợ Covid-19 của thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Đến nay đã có khoảng 9.400 tỷ đồng với khoảng 8,7 triệu lượt người thuộc diện được thụ hưởng.
Việc tái giám sát các gói hỗ trợ Covid-19 sẽ thực hiện với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Sở Y tế, Sở Tài chính, Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Qua các hoạt động như tổng hợp nghiên cứu, đánh giá các báo cáo của các sở ngành, ủy ban nhân dân.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức về kết quả, hiệu quả việc triển khai tổ chức thực hiện các nghị quyết.
Tổ chức tái giám sát trực tiếp và tái giám sát gián tiếp, tổ chức thu thập thông tin.
Đóng góp ý kiến và báo cáo kết quả tái giám sát. Theo kế hoạch, Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân.
Dân tp Hcm sẽ tổ chức tái giám sát từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Trong nỗ lực chung của cả hệ thống chính trị, sự đổi mới sáng tạo của Hội đồng Nhân dân đã góp phần quan trọng.
Cùng cả nước thực hiện tốt nhiệm vụ kép, vừa phòng chống dịch Covid-19 hiệu quả, vừa phục hồi và phát triển kinh tế.
Và đây là phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tại hội nghị tổng kết công tác Hội đồng Nhân dân.
Các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam năm 2021 và triển khai kế hoạch công tác.
Năm 2022 diễn ra vào sáng nay.
Theo Chủ tịch Quốc hội, năm 2021 là một năm đặc biệt, năm đầu tiên triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Năm tổ chức rất thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cũng là năm đặc biệt khó khăn do ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid-19.
Tuy nhiên, Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam đã tiếp tục kế thừa truyền thống.
Kinh nghiệm, thể hiện được bản lĩnh, tinh thần trách nhiệm và khát khao cống hiến.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định đang có một luồng gió mới trong hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Với nhiều đổi mới nhằm thích ứng linh hoạt với tình hình thực tiễn của từng địa phương, góp phần quan trọng cùng cả hệ thống chính trị.
Thực hiện thành công mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa duy trì đà phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Tiêu biểu như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An.
Đặc biệt, Thành phố Hồ Chí Minh đã phấn đấu đạt tổng số thu ngân sách vượt dự toán hơn 381.000 tỷ đồng.
Tương đương 104,56% dự toán, cao hơn cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tôi lấy đơn cử là như thành phố Hồ Chí Minh thôi.
Thì chiều qua đoàn công tác của chúng tôi đã có được cái cơ hội làm việc với ban thường vụ.
Và lãnh đạo chủ chốt của thành phố Hồ Chí Minh cũng rất là phấn khởi.
Với vai trò vị trí là một động lực đầu tàu thì các đồng chí là không chỉ là phòng chống dịch có hiệu quả.
Mà các cái mặt kinh tế xã hội cũng có những cái khởi sắc.
Mặc dù tăng trưởng thì bị tác động nặng nề như thế, còn có cái tăng trưởng âm.
Nhưng ngân sách báo cáo chí là thu cũng khá ngoạn mục.
Và bắt đầu từ quý 4 năm ngoái và đến 2 tháng đầu năm nay thì phát triển rất là tốt. Mà làm công tác.
Về phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2022, Chủ tịch Quốc hội lưu ý nhiều vấn đề quan trọng.
Trong đó cần kịp thời ban hành nghị quyết.
Để tổ chức thực hiện và giám sát tổ chức thực hiện các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ trong năm 2020.
Nhất là chương trình phòng chống dịch Covid-19 giai đoạn 2022-2023 và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
các giải pháp tài chính tiền tệ trong hai năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Hội đồng nhân dân các tỉnh, thành phố cần chú trọng việc thể chế hóa, cụ thể hóa các nghị quyết đặc thù của Quốc hội.
Đối với mô hình tổ chức chính quyền và cơ chế chính sách đặc thù cho một số tỉnh thành phố.
Cùng với đó, tiếp tục nghiên cứu đổi mới việc tổ chức hội nghị Hội đồng Nhân dân để phù hợp với tổ chức chính quyền.
Theo quy định của pháp luật, vì khối tỉnh có đặc thù riêng, khối thành phố có đặc thù riêng.
Kính thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều mặt bằng tại thành phố Hồ Chí Minh đã thiết lập mặt bằng giá mới.
Và khiến cho nhiều người tiêu dùng phải tính toán cân nhắc nhiều hơn trong chi tiêu. Sở Công Thương Tp Hcm.
Đề nghị là các doanh nghiệp cũng như là nhà bán lẻ tạm thời là chưa tăng giá các mặt hàng để bình ổn cũng như là chia sẻ khó khăn với người tiêu dùng.
Theo các tiểu thương ở chợ truyền thống, mặt hàng tăng giá nhiều nhất là rau củ quả từ Đà Lạt.
Do chi phí vận chuyển cao với mức tăng từ 10 đến 20 ngàn đồng một kg.
Nhưng ngay cả rau xanh nhập trực tiếp tại các huyện ngoại thành tp hcm cũng tăng giá đồng loạt từ 5 đến 10 ngàn đồng một kg.
Không chỉ rau củ, mặt hàng thủy sản, thịt gia súc gia cầm cũng điều chỉnh tăng ít nhất 10.000 đồng một kg.
Mặc dù giá cả các mặt hàng tăng lên nhưng nhiều tiểu thương lại chẳng mặn mà.
Ế lắm, rất là ế. Thay vì lúc trước ví dụ mình ngày mình bán được khoảng 20 kg bông cải, hiện giờ bán khoảng 10 kg thôi, 5 kg thôi chứ không bán được nhiều.
Mình bán giá cao quá thì người ăn người ta cũng khổ, mà mình bán thấp quá thì nó cho mình không có thu nhập, mà không có lời.
Lúc trước chỉ bán được 60-70, giờ bán 20-30.
Chợ ế quá, tại vì không có tiền, tao làm không ra tiền lấy gì mà ăn.
Nhằm giảm gánh nặng cho người tiêu dùng và tháo gỡ khó khăn cho tiểu thương, Hộ kinh doanh Sở Công Thương Tp Hcm đã đề nghị các doanh nghiệp sản xuất, nhà bán lẻ.
Tạm thời chưa tăng giá các mặt hàng thiết yếu để giữ sức mua.
Và trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp đã mở đợt tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về hành vi.

Cho nên là đó là tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất là cao. Chỉ trong ngày đầu kiểm tra, gần 100 trường hợp bị ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp xử phạt lỗi không có giấy phép lái xe, số khác thì lại giao xe cho người chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện phân khối lớn.
Điều này đồng nghĩa là đưa xe cho người hạn chế về kỹ năng, kiến thức pháp luật về an toàn giao thông điều khiển. Tại Nghị định số 123, mức phạt đối với hành vi là không có giấy phép lái xe khi mà điều khiển.
điều này đồng nghĩa là đưa xe cho người chưa đủ tuổi điều khiển kiến thức pháp luật về an toàn giao thông điều khiển
Đối với người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe, cảnh sát giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Tháp đã xử phạt hàng trăm trường hợp vi phạm.
Riêng phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản hơn 30 trường hợp với tổng số tiền xử phạt gần 50 triệu đồng.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra mà không có giấy phép lái xe thì sẽ lập biên bản về hành vi vi phạm là không có giấy phép lái xe.
Trong thời hạn hẹn đến giải quyết, nếu người vi phạm xuất trình được giấy phép lái xe.
Thì lực lượng chúng tôi sẽ theo quy định của pháp luật sẽ chuyển từ cái hành vi không có giấy phép lái xe sang không mang theo giấy phép lái xe.
Mức phạt mức trung bình là 150.000 đồng.
Điều khiển phương tiện khi chưa có bằng lái là vi phạm pháp luật.
Hành vi này còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm cho chính bản thân người cầm lái và người cùng tham gia giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình và mọi người tham gia giao thông, góp phần kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông.
Mỗi người điều khiển xe mô tô cần trang bị cho mình giấy phép lái xe theo quy định.
Đồng thời thường xuyên trao dồi kiến thức pháp luật, kỹ năng lái xe và tuân thủ các nguyên tắc đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.